Theo Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến sáng nay ngày 25 tháng 10.
Mưa lũ sạt lở đất tại miền Trung đã khiến 148 người thiệt mạng và 18 người mất tích.
Nhà bị hư hỏng, hơn 1.400 hectare lúa và gần 7.900 hectare hoa màu bị ngập hư hại.
Hơn 7 con gia súc và hơn 927 con gia cầm bị chết và cuốn trôi.
quốc lộ mười năm d còn mười một điểm quốc lộ bốn mươi chín còn sáu điểm